Thưa quý vị, văn hóa và thói quen đọc sách phải hình thành từ nhà trường và gia đình.
Từ những bậc học đầu tiên của mỗi con người, mới hy vọng có được những thế hệ biết đọc và yêu thích việc đọc.
Đọc sách trở thành tiết học chính thức để những ngày hội sách được tổ chức nhiều hơn, thường xuyên hơn.
Là cách mà các nhà trường đã, đang và sẽ thực hiện.
Mỗi tuần phải có ít nhất một tiết hướng dẫn học sinh đọc sách là yêu cầu bắt buộc đã diễn ra nhiều năm.
Tại ngôi trường này. Không chỉ đọc, học sinh đều được hướng dẫn và có thói quen ghi chép nội dung cuốn sách.
Và những suy nghĩ, cảm xúc của mình vào cuốn nhật ký đọc như thế này.
Bố con là người truyền cảm hứng cho con về việc đọc sách.
Trong thời gian vừa rồi thì chúng tôi không những chỉ hướng dẫn cho các con biết đọc sách.
Ham đọc sách và đặc biệt là các con ghi lại cảm nhận của mình sau những mỗi câu chuyện các con đọc.
Sau những mỗi kiến thức.
Các con học để giúp các con khắc sâu thêm những kiến thức thông qua những trang sách thật là tuyệt vời.
Để duy trì phát triển văn hóa đọc cho học sinh, thời gian qua, các trường học trên cả nước đã, đang và tiếp tục đẩy mạnh đầu tư.
Nhiều mô hình thư viện nhằm tạo môi trường đọc thân thiện, hấp dẫn, giúp học sinh hình thành, phát triển kỹ năng.
Và thói quen đọc sách, góp phần nâng cao hiệu quả công tác giáo dục.
Chúng tôi cũng tư vấn, hướng dẫn, chỉ đạo các nhà trường thường xuyên tổ chức các cái hoạt động.
Để các con học sinh có thể cùng nhau giao lưu và chia sẻ những cái cảm nhận, những cái kiến thức mà các con đã tích lũy được.
Thông qua quá trình đọc sách để lan tỏa cái niềm hứng thú, niềm say mê đọc sách và trở thành một cái phong trào rất là sâu rộng trong toàn ngành.
Từ những cái hoạt động cấp trường thì chúng tôi có các cái hoạt động cấp ngành để tất cả các trường thuộc 3 cấp học có cái cơ hội.
Được cùng nhau chia sẻ và báo cáo những cái kết quả mà các con học sinh, các thầy cô giáo đã đạt được trong cái quá trình phát triển văn hóa đọc cũng như là công tác thư viện của các nhà trường.
Và những ngày hội sách như thế này thực sự là một ngày hội của cả thầy và trò để cùng nhau trình diễn, thưởng thức, lan tỏa vẻ đẹp con người, cuộc sống thông qua các tác phẩm văn học.
Ngày hội sách đã và đang làm nhiệm vụ cao cả, đó là khơi lại niềm đam mê đọc sách của.
Giới trẻ, khuyến khích và định hướng lại văn hóa đọc đang dần bị lãng quên.